Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức vào lúc 20 giờ và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ.
Để chuyện Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố đối tượng Nguyễn Hà Thanh.
Trú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột về tội giết người.
Nạn nhân là anh Nguyễn Đức Hưng, trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào tối ngày 28 tháng 4, Thanh đi nhậu về và nhớ lại nhiều lần bị anh Hưng gây khó dễ.
Trong việc chở hàng nên đã điện thoại đến nhà nói chuyện giải quyết mâu thuẫn.
Khi anh Hưng đến nơi thì Thanh liền đóng cửa và hai bên đã xảy ra xô xát.
Thanh dùng hung khí đánh nhiều nhát khiến anh Hưng gục ngay tại chỗ.
Nạn nhân sau đó được người thân đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Thế nhưng tỷ lệ thương tật là.